Trong 6 tháng đầu năm 2019, thu ngân sách nhà nước tăng 12,5% so với cùng kỳ.
Con số ấn tượng này thể hiện sự cố gắng của ngành tài chính nói chung và cơ quan quản lý thuế nói riêng.
Ngay từ những ngày đầu năm, Tổng cục Thuế đã phát động trong toàn ngành phong trào thi đua phấn đấu hoàn thành vượt mức dự toán ngân sách nhà nước mà Quốc hội, Chính phủ giao.
Thu nội địa do cơ quan thuế quản lý ước đạt gần 600.000 tỷ đồng, bằng 51,2% dự toán, tăng 12,5% so với cùng kỳ.
Mức thu ngân sách đạt khá ở hầu hết các khoản thu sắc thuế.
Số thu của ba khu vực kinh tế trong 6 tháng đầu năm 2019 ước đạt hơn 48% dự toán, tăng gần 15% so với cùng kỳ, đạt khá so với một số năm trở lại đây.